Quý vị đang theo dõi bản tin dự báo thời tiết của truyền hình Nhân dân. Thưa quý vị.
Liên tục chịu tác động của không khí lạnh tăng cường nên đêm qua và sáng sớm nay.
Bắc Bộ hầu như không có mưa.
Tuy nhiên nhiệt độ ngoài trời lúc này đều đang rất thấp.
Ở khu vực vùng núi như Hà Giang, Cao Bằng và Lạng Sơn, nhiệt độ phổ biến thấp dưới 9 độ.
Vùng đồng bằng nhiệt độ dưới 12 độ.
Trong ngày hôm nay, khối không khí lạnh vẫn còn rất mạnh và được bổ sung thêm.
Khoảng thời gian từ giờ cho đến 10 giờ sáng, nền nhiệt ở hầu khắp Bắc Bộ hầu như không tăng.
Ở các tỉnh vùng núi, nhiệt độ vẫn giao động ở mức từ 8 đến 9 độ.
Trong khi đó, các tỉnh đồng bằng nhiệt độ cũng chỉ giao động từ 12 đến 13 độ.
Và với trạng thái nhiều mây, âm u cả ngày thì mức nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay.
Ở tất cả các tỉnh vùng núi và trung du Bắc Bộ vẫn thấp dưới 14 độ.
Đồng bằng thì nhiệt độ thấp dưới 17 độ.
Dự báo đợt rét đậm rét hại diện rộng lần này ở miền Bắc sẽ còn kéo dài đến khoảng ngày 21 tháng mười hai.
Tức là khoảng đầu tuần sau.
Từ sau ngày 22 tháng 12, không khí lạnh yếu dần thì tình trạng rét bút mới có khả năng giảm bớt.
Với các tỉnh miền Trung trong ngày hôm nay, từ Nghệ An trở vào cho đến Khánh Hòa.
Tiếp tục có mưa nhiều nơi, cục bộ có nơi mưa vừa, mưa to và rông.
Tình trạng rét đậm vẫn bao trùm toàn bộ các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào đến phần phía bắc tỉnh Quảng Trị.
Với mức nhiệt ngày chỉ từ 15 cho đến 17 độ.
Khu vực Nam Quảng Trị trở vào đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ nhỉnh hơn.
Nhưng cũng giao động trong khoảng từ 17 cho đến 18 độ, cận rét đậm.
Còn với các tỉnh thành từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Định.
Trong ngày hôm nay trời cũng rất nhẹ khi nhiệt độ chỉ từ 21 cho đến 23 độ.
Trong khi đó, vùng từ Phú Yên đến Bình Thuận trong ngày hôm nay cũng xuất hiện những cơn mưa gián đoạn.
Nên nhiệt độ giảm và giao động từ 24 đến 26 độ.
Lui xuống phía Nam, trong ngày hôm nay, Tây Nguyên trời nhiều mây.
Trưa chiều nắng gián đoạn, nhiệt độ thấp 23 hai mươi sáu độ.
Còn ở các tỉnh thành Nam Bộ trời nắng.
Nhưng gió đông bắc thổi mang hơi lạnh theo sẽ làm cho nền nhiệt Nam Bộ không cao.
Phổ biến chỉ từ 31 cho đến 32 độ.
Do ảnh hưởng của dãnh áp thấp có trục ở khoảng 4 bảy độ vị Bắc.
Nối với vùng áp thấp trên khu vực vùng biển phía đông miền Nam Philippines.
Kết hợp với không khí lạnh nên vùng biển phía tây huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động.
Với sóng biển cao từ 2 cho đến 4 mét.
Vùng biển khu vực Nam Biển Đông bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Và Vịnh Thái Lan có mưa rào và rông.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc xoáy và gió giật mạnh.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.